Từ kinh nghiệm nuôi heo rừng lai nhỏ lẻ nhiều năm, thời gian gần đây nhiều nông hộ, nông dân đã mạnh dạn chuyển sang chăn nuôi trang trại.
Và tạo dựng thương hiệu heo rừng trên thị trường trong và ngoài tỉnh cho thu nhập cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cách đây gần 3 năm, ông Nguyễn Ngọc Sĩ ở xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên quyết định mở trang trại nuôi lợn rừng.
Dịp Tết Nguyên đán vừa qua, ông xuất bán hai lứa trên 100 con, lãi dòng hơn 200 triệu đồng.
Đây là giống lợn có sức đề kháng cao, sinh sản nhanh, khả năng thích nghi với môi trường sống tự nhiên tốt.
Thức ăn của lợn rừng cũng khá đơn giản, chủ yếu là chuối cây, ngô, cỏ, loại thức ăn mà bất cứ vùng nông thôn nào cũng có sẵn.
Ta lấy buồn mình xin cây, nói chung là tận dụng cái nguồn ở quê hương mình không sử dụng tới. Giờ mình lấy đó mình sử dụng mình cho nuôi heo ăn rồi mình phụ với một ít cám gạo mình nghiền ra. Từ năm 2017, xã Sơn Thành Tây đã thành lập tổ liên kết chăn nuôi lợn rừng lai, hoạt động khá hiệu quả, giúp cho nhiều hộ có cơ hội làm ăn, vươn lên làm giàu.
Đến nay tổ liên kết đã có trên 50 hộ dân tham gia, tổng đàn lên đến hàng nghìn con.
Giá bán ra thị trường cũng ổn định ở mức 120.000 đồng một kg lợn hơi, giúp người nuôi có thu nhập cao. Tận dụng được cái nguồn thức ăn thừa từ bắp ngô, khoai rồi cây chuối, mía. Do đó thì trong quá trình nuôi thì đem lại cái hiệu quả rất cao, góp phát triển kinh tế hộ gia đình để nó.

Từ hiệu quả trên, huyện Tây Hòa đang tích cực vận động người dân tham gia các tổ liên kết để hỗ trợ nhau trong sản xuất, tiêu thụ sản phẩm, tạo công ăn việc làm ổn định, tăng thu nhập và hướng đến việc xây dựng thương hiệu lợn rừng lai trong tương lai.